Hội chợ triển lãm công thương ô cốp Thái Nguyên 2024 vừa diễn ra tối qua với quy mô hơn 200 gian hàng đến từ 34 tỉnh thành phố trong cả nước cùng các tập đoàn doanh nghiệp lớn trong và ngoài tỉnh Thái Nguyên.
Hội chợ triển lãm công thương ô cốp Thái Nguyên 2024 quy tụ hàng trăm sản phẩm ô cốp, sản phẩm đặc trưng tiêu biểu, mang đậm bản sắc văn hóa vùng miền trong cả nước.
Điểm mới của hội chợ năm nay chính là khu trưng bày kết nối cùng phát triển Link to Grow, giới thiệu về thành tựu phát triển kinh tế xã hội, xúc tiến đầu tư thương mại du lịch của Hà Nội thông qua không gian văn hóa đặc sắc được tái hiện như tiểu cảnh về Khuê Văn Các, Hoàng Thành Thăng Long, cầu Thê Húc, triển lãm ảnh nghệ thuật về Hà Nội, không gian ẩm thực, con đường ánh sáng.
Đây cũng là dịp để quảng bá thành tựu phát triển kinh tế xã hội, xúc tiến thương mại, đầu tư du lịch, tăng cường liên doanh, liên kết trong sản xuất kinh doanh, mở rộng mạng lưới phân phối tiêu thụ sản phẩm giữa Thái Nguyên với các tỉnh, thành phố trong cả nước, góp phần đẩy mạnh thực hiện cuộc vận động người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam.